Chỉ vì mâu thuẫn khi tranh giành khách uống nước mía mà một bị cáo trú tại phường Hòa Cường Nam.
Quận Hải Châu thành phố Đà Nẵng đã dùng dao chém một thanh niên khác nguy kịch.
Bị cáo là Trần Nguyễn Anh Tài vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, Tài và anh Hiếu, chú tẩy xã Hòa Phú, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đều bán nước mía.
Ở hai quán khác nhau tại cầu Bán Nguyệt bên sông Hàn thuộc phường Bình Thuận, quận Hải Châu.
Đến tối ngày 6 tháng 4, Tài và Hiếu mâu thuẫn về việc tranh giành khách nên Tài gây sự trước.
Và sau đó Tài mượn xe máy của chủ quán nước mía nơi Tài làm thuê, chạy về nhà lấy dao và quay lại.
Giấu trong bụi cây gần quán. Và sau khi trả xe, Tài đã lấy dao xông vào chỗ anh Hiếu đang đứng.
Chém vào vùng đỉnh đầu. Hậu quả Hiếu thương tích 10%.
Tại phiên xét xử, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Trần Nguyễn Anh Tài 14 năm tù về tội giết người.
công an huyện đông hải
công an huyện đông hải
Công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Trần Chiết Luân, trú tại thị xã Giá Rai để điều tra và làm rõ về hành vi cối gây thương tích.
Theo hồ sơ, vào chiều ngày 10 tháng 9, khi đang ngồi nhậu tại nhà người quen ở ấp Ba Mến.
Xã An Trạch A, huyện Đông Hải thì Nguyễn Trần Chiết Luân xảy ra cự cãi và cầm ghế đánh một thanh niên.
Chú cùng địa phương. Sau đó người này bỏ về và kể lại sự việc cho người em ruột nghe.
Và sau đó Luân và em trai của người thanh niên bị Luân đánh đã hẹn gặp để đánh nhau.
Luân cầm dao chém nạn nhân khiến anh này thương tích 4.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, công an huyện Đông Hải tiến hành bắt giữ Nguyễn Trần Chiết Luân.
Liên quan đến vụ ném bé trai 4 tuổi xuống sông vào sáng ngày 18 tháng
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Huỳnh Hồng Hải sinh năm.
Một nghìn chín trăm tám mươi ba, trú tại phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hải từng có quan hệ tình cảm với một người phụ nữ sinh năm 1991.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó chị này kết hôn và sinh được một bé trai vào năm 2010.
Trong khoảng thời gian này thì hai người vẫn liên lạc qua lại.
Vào ngày 10 tháng 9, chị này đưa con đến nhà Hải ăn rỗ.
Và đến trưa ngày 11 tháng 9, do ghen tức việc bạn gái cũ đi lấy chồng.
Đối tượng đã chở bé trai đến cầu Tôn Đức Thắng, ném bé xuống sông Long Xuyên rồi bỏ trốn.
May mắn nạn nhân được hai cha con điều khiển ghe lúa kịp thời phát hiện và cứu sống.
Sau 5 giờ truy xét, đối tượng đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn trên địa bàn phường Mỹ Xuyên.
Thời gian qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai đã chủ động phối hợp.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phòng ngừa tội phạm, đồng thời tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật và qua đó góp phần bảo đảm tốt an ninh trật tự tại địa phương.
Đối tượng Trương Dũng Anh, trú tại thôn Long Quang, xã Ân Mỹ, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Krông Ba tạm giam để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Ngày 2 tháng 9 năm 2023, em xuống ngã tư Kme và mua một bịch ni lông, trên đó là chứa ma túy với số tiền là 2,5 triệu và em đem về, em phân ra thành những cái nhỏ, bán là bán cho hai người với số tiền là 550 ngàn. Em đưa hai gói ma túy.
Chỉ trong thời gian ngắn tích cực phối hợp điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Krongpa đã thu thập đầy đủ chứng cứ để khởi tố vụ án.
Khởi tố bị.
Can bắt tạm giam đối tượng Nay Long, chú huyện Krongpa về hành vi hiếp dâm trẻ em.
Đây là vụ án rất nghiêm trọng, được nhân dân trên địa bàn quan tâm.
Vì vậy, việc kịp thời đấu tranh bắt giữ đối tượng để điều tra, xử lý nghiêm trước pháp luật, vừa răn đe, cảnh báo, phòng ngừa chung, đồng thời trấn an dư luận.
Được biết, đối tượng Nay Long từng có một tiền án 8 năm tù về tội hiếp dâm.
Quan hệ với tình dục với bé đấy.
Nó kêu lên, nó kêu to tôi sợ.
Người ta phát hiện tôi chạy.
Tôi chạy xong và tôi lấy vừa vài nước tôi chạy về nhà luôn thẳng.
Rồi tới nhà rồi tôi qua nhà ông kia đi chơi, rồi công an bắt.
Trong 9 tháng của năm 2023, Công an huyện Krongpa đã điều tra làm rõ 23 vụ, bắt giữ 28 đối tượng phạm pháp hình sự.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 95.
Mưu trí, sắc bén trong điều tra khám phá án.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát điều tra tội phạm công an huyện Krongpa đã không quản ngại khó khăn, đấu tranh ngăn chặn hiệu quả các loại tội phạm.
Góp phần bảo đảm tốt an ninh trật tự trên địa bàn, để lại hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay ngày 18 tháng 9, cán bộ, học sinh, sinh viên và nhân dân trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tổ chức lễ tưởng niệm các nạn nhân đã tử vong trong vụ cháy trung cư mini.
Tại phố Khương Hạ, Thanh Xuân, Hà Nội.
Sáng nay, cơ quan Thành ủy Hà Nội tổ chức tưởng niệm nạn nhân vụ cháy trung cư mini tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo và toàn thể cơ quan Thành ủy Hà Nội đã quyên góp ủng hộ các gia đình và nạn nhân trong vụ cháy.
Mức quyên góp tối thiểu là một ngày lương.
Và cũng trong sáng ngày hôm nay, nhiều cơ quan công sở trường học trên địa bàn thành phố Hà Nội đã dành một phút mặc niệm.
56 nạn nhân tử vong trong vụ cháy trung cư mini tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân.
Tại nhiều trường học trên địa bàn thủ đô, nhà trường cũng đã dành phút tưởng niệm tới các nạn nhân vụ cháy trung cư mini.
Tại phường Khương Hạ, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Chương trình cũng giúp cho các em học sinh phát huy tinh thần tương thân tương ái, san sẻ yêu thương.
Chung tay giúp đỡ cộng đồng, đồng thời nâng cao tinh thần phòng cháy.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian qua,
Tình hình cháy nổ tại các khu dân cư, nhất là tại các nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Có nhiều diễn biến phức tạp và đã không ít vụ cháy đã gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Thực trạng này đòi hỏi cần tăng cường các giải pháp phòng chống cháy nổ trong khu dân cư.
Góp phần bảo vệ tính mạng tài sản của người dân.
Phóng sự sau được thực hiện tại thành phố Quảng Ngãi.
Là phường trung tâm thành phố Quảng Ngãi, có nhiều khu dân cư, khu đô thị.
Nếu không may xảy ra cháy, việc chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Do xe chữa cháy không thể tiếp cận kịp thời.
Để nâng cao hiệu quả phòng cháy chữa cháy ngay từ cơ sở.
Hỗ trợ người dân xử lý đám cháy ngay khi mới phát sinh.
Từ năm 2022, cùng với việc xây dựng mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố Quảng Ngãi đã triển khai mô hình điểm chữa cháy công cộng.
Trực tiếp cụ thể hóa phương châm bốn tại chỗ trong phòng cháy chữa cháy.
Bà con hưởng ứng và hoan nghênh nên chỗ là từ chỗ mà làm được cái mô hình phòng cháy chữa cháy thì nói chung là bà con rất nhiệt tình ủng hộ khi có sự cố xảy ra bảo vệ tính mạng và tài sản. Với phương châm người dân là trung tâm, là chủ thể, đặt an toàn tính mạng người dân là trên hết.
Cho đến nay, toàn phường Tránh Lộ đã thực hiện có hiệu quả phương châm 4 tại chỗ.
Lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, chỉ huy tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Tác phòng cháy chữa cháy thì công an phường cũng đã tham mưu.
Ủy ban nhân phường xây dựng nhiều mô hình có hiệu quả, mô hình tổ liên gia.
Về phòng cháy cháy, điểm chữa cháy công cộng và nhà tôi của mình chữa cháy.
Mặc dù mới đi vào hoạt động, nhưng ngoài việc kịp thời nắm bắt thông tin.
Tình hình liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Để phản ánh với chính quyền địa phương, đưa ra những biện pháp xử lý kịp thời.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy còn gắn kết được tinh thần đoàn kết trong nhân dân.
Ban chỉ đạo 138 phường là tập trung xây dựng các cái mô hình.
Về cái tổ liên gia phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Đặc biệt là tại tổ 2 và đã nhân rộng tổ 3 và một số tổ khác.
Hiện nay thì cái mô hình mà nhà tôi có bình chữa cháy là tổ 5.
Cũng đã xây dựng cũng lâu rồi, thì phải nói là có cái mô hình này là rất thành công.
Trong cái vấn đề là cái ý thức người dân về vấn đề phòng cháy chữa cháy.
Bởi vì khi xây dựng có cái tổ liên gia này và có cái mô hình điểm chữa cháy công cộng.
Thì người dân sẽ chủ động hơn nhiều.
Trước khi mà lực lượng mà công an chuyên nghiệp để người ta về người ta.
Việc vận hành tốt và nhân rộng các mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Điểm chữa cháy công cộng ở địa bàn đông dân cư thành phố Quảng Ngãi.
Đã góp phần hạn chế nguy cơ cháy, xử lý kịp thời các tình huống cứu hộ cứu nạn.
Khi sự cố cháy xảy ra trong khu dân cư, giảm thiểu được những tổn thất xảy ra.
Thưa quý vị, các điểm thu mua phế liệu nằm trong khu dân cư.
Luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao do chứa nhiều nguyên vật liệu dễ cháy.
Trong điều kiện thời tiết nắng nóng thì chỉ cần một sơ suất nhỏ.
Cũng có thể gây ra những hậu quả khó lường.
Do đó, thực hiện kế hoạch của Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Các xã phường trên địa bàn thành phố đã tiến hành kiểm tra các điều kiện.
Đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy đối với các cơ sở kinh doanh phế liệu trên địa bàn.
Ghi nhận tại phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Sắp xếp vật tư, hàng hóa không đảm bảo khoảng cách an toàn.
Bố trí phương tiện hàng hóa cản trở lối thoát nạn.
Cơ sở không xây dựng phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đó là những lỗi vi phạm phổ biến mà lực lượng liên ngành của phường Phước Long đã phát hiện.
Trong đợt kiểm tra các cơ sở kinh doanh phế liệu trên địa bàn vừa qua.
Qua đó, Ủy ban nhân dân phường đã ban hành 4 quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với các cơ sở vi phạm. Ở đây các cái vi phạm.
Số điện thoại 0933 350 770 để tiếp nhận giải quyết theo quy định.